Trên mạng xã hội đang lan truyền một đoạn clip về vụ cướp xảy ra tại một cửa hàng điện thoại.
Diễn biến vụ cướp chỉ diễn ra trong vòng 12 giây.
Theo đó, vào lúc 13 h 14 chiều ngày 22 tháng 7, tại cửa hàng điện thoại có hai nhân viên đang ngồi làm việc.
Lúc này, một thanh niên đội nón đeo khẩu trang đi vào như khách mua hàng.
Bất ngờ người này cầm dao tấn công nam thanh niên đang ngồi tại quầy thu ngân khiến người này ngã ra nền nhà.
Nữ nhân viên ngồi bên cạnh cũng hoảng sợ bỏ chạy và bị té ngã.
Đối tượng nhanh chóng kéo ngăn kéo, gom tiền rồi tẩu thoát thành công.
Bước đầu cơ quan công an xác định vụ cướp xảy ra tại cửa hàng điện thoại ở tỉnh lộ 10.
Phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, tp hcm.
Tài sản bị cướp đi là 7 triệu đồng tiền mặt.
Ngoài ra, năm nhân viên cửa hàng bị thương ở tay.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân đã có mặt tại hiện trường trích xuất camera an ninh.
Để điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng.